Hung khí. Nhanh chóng triển khai lực lượng đến hiện trường, cảnh sát 113 phát hiện hai nhóm thanh niên khoảng gần 30 người mang theo nhiều đao kiếm đang lao vào đánh nhau. Trước tình hình trên, lực lượng cảnh sát 113 đã nổ súng trấn áp.
Thấy vậy các đối tượng đã bỏ chạy.
Lực lượng cảnh sát 113 đã tổ chức truy đuổi bắt được ba đối tượng gồm Trương Quang Bích, Lê Văn Bình và Trần Thế Hùng.
Thu giữ nhiều đao kiếm và mã tấu.
Nguyên nhân bước đầu được xác định là do trước đó nhóm của Bích có mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác.
Nên hai bên đã hẹn nhau đến đường Trung Tiết để giải quyết mâu thuẫn.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.